Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa thông báo giảm giá các loại xăng dầu bắt đầu từ 15 giờ chiều nay.
Đây là lần giảm giá thứ hai kể từ đầu năm đến nay đối với mặt hàng xăng.
Trong lần điều chỉnh này, Liên Bộ Công Thương Tài chính giữ nguyên mức trích quỹ bình ổn giá xăng dầu.
đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Sau khi thực hiện trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên, giá các mặt hàng xăng dầu như sau.
Xăng E5 RON 92 giảm 544 đồng một lít xuống còn 19.358 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 514 đồng một lít xuống còn 20.405 đồng một lít.
Dầu diesel 0.5 S giảm 519 đồng một lít xuống còn 16.504 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 570 đồng một lít xuống còn 15.396 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3 năm s giảm 1.855 đồng một kg xuống còn 14.072 đồng một kg.
Các mức giá mới và thời điểm trích quỹ.
Bình ổn giá xăng dầu đều được áp dụng từ 15 giờ chiều ngày 16 tháng 8.